các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Theo đó, hai bị can bị tống đạt quyết định khởi tố là Phan Ngọc Quý, 24 tuổi, thường trú tỉnh Bình Dương.
Hoa khôi trường Đại học Kinh tế Tài chính Tp Hcm năm 2019, Hoa khôi UEF và Trịnh Đình Thanh Tú, 26 tuổi, quê tỉnh Quảng Ngãi.
Đây là kết quả điều tra vụ bắt ghen giúp bạn ở chung cư La Bonita, phường 25 vào ngày 19 tháng 12 năm 2023 vừa qua.
Các quyết định được Viện Kiểm sát cung cấp phê chuẩn.
Hai bị can được tại ngoại trong thời gian điều tra.
Trước đó, mạng xã hội lan truyền clip ghi lại việc Quý và Tú hành hung một phụ nữ ở sảnh trung cư La Bonita.
Nạn nhân là chị TVM sinh năm 1996, ngụ tại quận.
Trong lúc hành hung, Quý xưng mình là luật sư.
Làm việc với công an, Quý và Tú thừa nhận hành vi hành hung chị M và khai thêm một người liên quan là chị Nguyễn Thị Thu Hát.
sinh năm 1993, ngụ tại quận 7.
Công an sau đó tiếp tục mời chị Hát để làm rõ vụ việc.
Theo xác minh của công an và lời khai của những người có liên quan.
Nguyên nhân được cho là xuất phát từ mâu thuẫn ghen tuông giữa chị Hát và chị M.
Biết chị M đang ở trung cư La Bonita vào sáng 19 tháng 11, chị Hát điện thoại cho Tú và Quý đến tìm hiểu tình hình.
Đến khoảng 10 giờ 15 phút ngày 19 tháng 11, cả hai đến trung cư và được mẹ của bạn trai Hát và bảo vệ đưa lên tầng 17.
Để gặp M và bạn của M để nói chuyện.
Cả hai bên nói chuyện với nhau được một lúc thì Tú và Quý xuống sảnh trung cư ngồi chờ bạn đến.
khoảng ba mươi phút sau m và bạn từ tầng mười bảy xuống sảnh chung cư
M và bạn từ tầng 17 xuống sảnh trung cư thì Tú và Quý xông đến, dùng tay đánh, dùng chân tác động vào người của M.
Trong lúc đánh, Tú nắm tóc kéo lê chị M một đoạn.
Về phần mình, Quý vừa tấn công vừa khoe.
Tao nói nghe nha, mày biết tao làm gì không? Tao làm luật sư á.
Còn Tú thì đe dọa, tao cho mày lên đường.
Trường Đại học Kinh tế Tài chính tp hcm xác nhận Quý là sinh viên học khóa 2018 ngành luật kinh tế của trường.
Quý hiện đang làm thủ tục tốt nghiệp và từng đăng quang cuộc thi Hoa Khôi UEF năm 2019.
Nhà trường cũng cho biết đang xem xét lại danh hiệu hoa khôi của nữ sinh viên này.
Trước đó, liên quan đến vụ bắt ghen có hình ảnh phản cảm xảy ra tại huyện Hà Bắc, tỉnh Lào Cai.
Cơ quan chức năng đã nhanh chóng vào cuộc xử lý người đăng clip vụ bắt ghen nói trên lên mạng xã hội.
Theo đó, thông tin từ Công an tỉnh Lào Cai cho biết, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm công nghệ cao Công an tỉnh.
Vừa ban hành quyết định xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực an ninh, trật tự, an toàn xã hội đối với ông LTK.
Sinh năm 1984, trú tại phường Lào Cai, thành phố Lào Cai, với số tiền xử phạt là 7,5 triệu đồng.
Trước đó, ông LTK đã đăng clip một vụ bắt ghen trên tài khoản mạng xã hội của mình.
Trong đó có nhiều hình ảnh phản cảm xảy ra giữa một người đàn ông và hai người phụ nữ.
Sau khi video bắt ghen được đăng tải lên mạng xã hội, đã có nhiều bình luận phản cảm, sai lệch địa điểm nơi xảy ra sự việc.
Ảnh hưởng đến an ninh trật tự địa phương.
Theo xác minh của cơ quan chức năng, thông tin mà ông LTK đăng tải trên mạng xã hội nói vụ bắt ghen phản cảm xảy ra.
Ở một homestay ở huyện Bắc Hà, tỉnh Lào Cai là không đúng sự thật.
Liên quan đến vụ bắt ghen nói trên, trước đó đêm mùng 3 tháng 5, trên mạng xã hội, đặc biệt là các diễn đàn bỉm sữa.
Bùng nổ vì clip vợ bắt ghen, bắt quả tang chồng và người tình Trần Như Nhộng.
Clip hơn 2 phút ghi lại cảnh người vợ lao vào một nhà nghỉ, liên tục giằng co, chửi bới, kéo tóc cô nhân tình.
và chồng trong tình trạng không mảnh vải che thân ra ngoài căn phòng ngủ.
Người đi cùng người vợ đã quay nhiều đúp về cảnh tượng này.
Clip bắt ghen nói trên sau đó được đăng tải và lan truyền nhanh chóng trên mạng xã hội.
Hình ảnh đôi nhân tình lõa thể trở thành thú vui của nhiều người, phần nào thể hiện độ gắt, sự phơi bày bằng hết của trận cuồng ghen.
Trước clip bắt ghen Trần Như Nhộng này, dư luận cũng từng xôn xao về hàng loạt vụ bắt ghen rùng rợn, ám ảnh khác.
với những hậu quả kinh hoàng hoặc dư âm dai dẳng.
Cuối tháng 2 vừa qua, tại một quán bia ở Hà Nội, nhiều người hốt hoảng trước cảnh tượng một người đàn ông vùng vẫy trong đám lửa ngùn ngụt.
Đây là hậu quả của một trận cuồng ghen từ người chồng 65 tuổi.
Ông này chọn cách thức đổ xăng lên đầu nhân tình của vợ rồi châm lửa.
Trước đó, người này đã nghi ngờ vợ mình và người đàn ông kia có mối quan hệ ngoài luồng.
Hai người đàn ông đã nhiều lần đôi co cái vã.
Kết cục kẻ thứ ba bị bỏng nặng, còn người chồng đối diện với cáo buộc sát hại người.
Chuyện ghen tuông, dằn mặt tình địch như thế này cũng từng xảy ra trước đó tại Quảng Nam.
Phát hiện chồng và nhân tình của anh này đi từ quán karaoke, chị NTGP cùng mẹ chồng lao vào bắt ghen.
Chị P dùng xăng chứa trong chai nước ngọt loại 1,5 lít mà mẹ chồng đã chuẩn bị trước đó, dội lên người tình địch và châm lửa.
Tại Bình Dương cách đây không lâu, nhiều người cũng ám ảnh với hình ảnh cô gái.
Bị một nhóm người kéo ra khỏi ô tô, đánh đập, chửi bới, cắt tóc và lột đồ ngay giữa đường phố.
Ở vụ bắt ghen cắt tóc lột đồ này, nhiều người chứng kiến cũng phải thốt lên, ớn quá.
Hành vi làm nhục người khác nơi công cộng thực sự tàn nhẫn.
Không dao kéo, không xăng, không acid như nhiều vụ bắt ghen.
Nhưng drama của cặp tình nhân lòng xào dưa ở Thái Bình cũng để lại dư âm ám ảnh về vụ bắt ghen, bóc phốt người vợ ngoại tình.
Trong vụ này chỉ cần một nút nhấn, đẩy một dòng tin, bức ảnh lên mạng xã hội.
Là tất cả những góc khuất, chuyện riêng tư nhất của một con người bị phơi bày.
Hành động đó không khác gì chuyện cắt tóc lột đồ người khác giữa phố.
Thưa quý vị, công khai làm nhục là cách thức bắt ghen mà nhiều người lựa chọn hiện nay.
Những người bắt ghen, lôi hết, tung hết chuyện nhà mình, chuyện đời tư của bản thân và người thân lên mạng.
Biến nó thành món ăn cho cộng đồng mạng nhâm nhi, ngấu nghiến, hả hê.
Tuy nhiên, sau những màn bắt ghen tại trận nảy lửa được rêu rao cho toàn mạng xã hội biết.
Thì câu hỏi được đặt ra là người chịu.
Thương sau cùng là ai? Ông Nguyễn Anh Đức, luật sư gia đình ở thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Đã có rất nhiều vụ án sát hại người xuất phát từ ghen tuông như chồng sát hại vợ.
Vợ sát hại chồng, ra tay với tình địch.
Theo ông Anh, tùy mức độ hành vi bắt ghen có thể bị truy cứu trách nhiệm hình sự về hành vi sát hại người.
Làm nhục người khác, cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe người khác nếu có đủ dấu hiệu phạm tội.
Người đi bắt ghen cũng có thể bị truy cứu trách nhiệm hình sự tùy theo mức độ phạm tội.
Bắt ghen là chuyện muôn thuở từ Đông Tây Kim Cổ.
Giờ đây càng dễ dàng được phơi bày một cách rõ nét, trần trụi.
Kể cả về nghĩa đen lẫn nghĩa bóng, với sự hỗ trợ của mạng xã hội.
Bất chấp những lời răn dạy, khuyến cáo kiểu đừng ngoại tình, đừng làm người thứ ba, đừng ghen tuông mù quáng.
Dường như người trong cuộc có lý lẽ riêng và cả điểm mù riêng.
Ai làm người nấy chịu.
Trong những cuộc ngoại tình hay bắt ghen, người trong cuộc phải chịu trách nhiệm cho lối sống, hành vi lựa chọn của mình.
Ở đây không chỉ là việc chịu trách nhiệm trước pháp luật mà còn là vấn đề đạo đức, lương tâm.
Đối mặt với thịnh nộ của kẻ cuồng ghen hay của cả dư luận.
Người vợ đi bắt ghen thường là đối tượng được cảm thông nhiều nhất.
Thì cũng đã có không ít người phải trả giá đắt, vướng vào lao lý hay sự dày vò lương tâm.
Tiếc rằng ai làm nấy chịu không đúng hoàn toàn.
Sau lối sống sa đọa hay hành vi mù quáng, mất kiểm soát của những người trong cuộc.
Phía sau người ngoại tình, người bắt ghen đâu chỉ có họ.
Nạn nhân khốn khổ.
Hơn có thể là những đứa con thơ, là bố mẹ già, là gia đình người thân.
Không thiếu những đứa trẻ thơ trở thành mồ côi sau trận cuồng ghen của đấng sinh thành.
Có những đứa con tổn thương khắc sâu, cả đời không ngẩng đầu lên nổi.
Khi bố mẹ có lối sống sa ngã, cách hành xử mất kiểm soát.
Không ít người mẹ đơn thân từng là người đi bắt ghen tại trận thú nhận rằng.
Người vụng trộm ê chề, bản thân cũng chẳng thể hạnh phúc bình yên hơn.
Nếu xác định còn yêu, còn muốn vun vén gia đình.
Thì có ghen tuông cũng cần cho nhau cơ hội, giữ hình ảnh cho nhau.
Còn một khi tình vợ chồng đã cạn thì ghen tuông cũng trở nên vô nghĩa.
Điều cần nhất lúc đó là sự an toàn, bình an của mỗi người và con nhỏ.
Những thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Đến đây thời lượng của video đã hết.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.